Vào 5 giờ 31 phút sáng nay mùng 1 tháng 8, huyện Mộc Châu Sơn La tiếp tục xảy ra một trận động đất có độ lớn 3,6 độ Richter.
Tại vị trí 20,916 độ Vĩ Bắc, 104,719 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Đáng chú ý, đây đã là trận động đất thứ 22 được Trung tâm Báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần.
Viện Vật lý Địa cầu ghi nhận được kể từ trận động đất đầu tiên xảy ra vào trưa ngày 27 tháng
Viện Vật lý Địa cầu cũng đưa ra cảnh báo trận động đất mạnh 5,3 độ Richter ở Mộc Châu, Sơn La vào trưa ngày 27 tháng 7.
Sẽ tiếp tục gây ra dư chấn trong những ngày tới.
Vì vậy, Cục ứng phó và khắc phục hậu quả thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến cáo.
Tại khu vực có thể tiếp tục xảy ra dư chấn, chính quyền địa phương cần triển khai một số biện pháp như.
Cần căng dây, đặt biển cảnh báo nguy hiểm và khẩn trương tháo dỡ các công trình bị thiệt hại nặng, có nguy cơ sập đổ.
Thông tin cho người dân thông qua hệ thống loa phát thanh về các biện pháp giảm thiểu thiệt hại do động đất như.
Tháo dỡ các vật dụng ở trên cao có khả năng gây nguy hiểm, chủ động dọn dẹp các khu vực có thể làm chỗ trú ẩn.
Khi xảy ra động đất như gầm bàn, gầm giường.
Thường xuyên cập nhật các thông tin cảnh báo thiên tai, tài liệu hướng dẫn ứng phó, thoát hiểm khi xảy ra động đất.
Thông qua website và mạng xã hội của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.